Chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hôm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến lần thứ hai.
giai đoạn năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Hội nghị đã tuyên dương 18 tập thể và 112 cá nhân điển hình tiên tiến.
Góp phần tô thắm truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh sát cơ động anh hùng.
Củng cố niềm tin và sự gắn bó của quân và dân.
Đây vừa là vinh dự, cũng vừa là trách nhiệm để lực lượng cảnh sát cơ động tiếp tục phát huy tinh thần.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trong bất cứ tình huống nào thì đây cũng luôn là lực lượng xung kích đi đầu.
Đối mặt với khó khăn thử thách, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm.
Phấn đấu thực hiện thắng lợi phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc trong thời kỳ mới.